Đoàn kiểm tra số 1 của Ban Chỉ đạo Trung ương tổng kết 10 năm thực hiện quyết định số 290.
Về quy chế công tác dân vận của hệ thống chính trị do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Trưởng ban chỉ đạo làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai đã ghi nhận và đánh giá cao sự quan tâm chỉ đạo.
Của các cấp chính quyền thành phố trong 10 năm qua.
Từ nhiệm kỳ này, thành phố Đà Nẵng sẽ tiến hành thực hiện nghị quyết số 43 của Bộ Chính trị.
Về phát triển thành phố đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn bốn mươi năm.
Mục tiêu đề ra cao nhưng cũng đều là hướng đến cuộc sống của người dân.
Cùng với đó là mô hình tổ chức hội đồng nhân dân cấp quận phường sẽ có sự thay đổi.
Đồng chí mong rằng hệ thống chính trị nói chung, Hội đồng Nhân dân cấp thành phố nói riêng.
Sẽ tiếp tục có sự đổi mới trong phương thức làm việc, nêu cao vai trò trách nhiệm.
Phát huy quyền làm chủ của nhân dân.
Tạo niềm tin và động lực mới để Đà Nẵng thực hiện tốt mục tiêu đề ra.